Công an thành phố Cần Thơ đã tổ chức họp báo để thông cáo báo chí về vụ án bắt nguyên Phó Chánh Thanh tra Giao thông thành phố Cần Thơ Dương Minh Tâm.
Vì đối tượng Tâm có liên quan đến vụ ba thanh tra giao thông nhận tiền bảo kê cho các doanh nghiệp với số tiền gần 3,5 tỷ đồng.
Chiều 15 tháng 9, Công an thành phố Cần Thơ đã thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với ông Dương Minh Tâm, nguyên Phó Chánh Thanh tra Giao thông Vận tải. Sinh năm mấy?
Vừa được chuyển về văn phòng Sở Giao thông Vận tải thành phố Cần Thơ.
Công an đã thực hiện khám xét nơi ở, nơi làm việc của ông Tâm.
Trước đó vào trung tuần tháng 7 năm 2016, Công an thành phố Cần Thơ đã bắt giữ 3 cán bộ thanh tra giao thông thành phố Cần Thơ.
Là Võ Hoàng Anh, Lý Hoàng Minh, đội trưởng và đội phó đội 3 và Đoàn Vũ Duy, đội trưởng đội 11 thanh tra giao thông thành phố Cần Thơ.
Ngoài ra, công an cũng bắt giữ Nguyễn Văn Cần, người làm trung gian để nhận tiền qua tài khoản rồi chuyển cho thanh tra giao thông.
Như vậy, đến thời điểm này, Công an thành phố Cần Thơ đã bắt một phó chánh thanh tra.
Và một đội phó thanh tra giao thông.
Một số cán bộ, thanh tra viên và nhân viên thanh tra giao thông còn lại đang trong vòng tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.